Ban Thường vụ Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương đã tổ chức Ngày hội Tuổi trẻ sáng tạo với nội dung chính là lễ trao giải thưởng Đổi mới sáng tạo phát triển doanh nghiệp lần thứ nhất.
Đây là một hoạt động thiết thực, phát huy những phẩm chất sáng tạo của đoàn viên thanh niên khối doanh nghiệp trung ương.
Giải thưởng đổi mới sáng tạo phát triển doanh nghiệp lần thứ nhất có gần 120 sản phẩm dự thi với sự tham gia của trên 250 tác giả và đồng tác giả thuộc các cơ sở đoàn trực thuộc đoàn khối.
Theo đánh giá của hội đồng, các sản phẩm tham gia giải thưởng lần này phong phú về nội dung, đa dạng về thể loại, phù hợp với yêu cầu của giải thưởng.
Điểm đặc biệt trong giải thưởng năm nay là các sản phẩm được kiểm nghiệm từ thực tế, tính ứng dụng cao, các sản phẩm được triển khai trong thực tiễn sản xuất và đã mang lại nhiều hiệu quả trong hoạt động chuyên môn của doanh nghiệp.
Tại buổi lễ, 10 sản phẩm sáng tạo tiêu biểu nhất đã được trao giải thưởng và 30 công trình, sản phẩm xuất sắc đã được tuyên dương.
Nhằm ghi nhận, phát huy tinh thần đổi mới, sáng tạo của cán bộ đoàn viên, thanh niên.